Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho biết Trung Quốc sẵn sàng thúc đẩy hợp tác với Mỹ nhằm mang lại lợi ích cho cả hai bên cũng như là thúc đẩy những nỗ lực chung để ứng phó với các thách thức toàn cầu.
Nhà lãnh đạo Trung Quốc đã đưa ra thông điệp trên trong bức thư gửi đến Ủy ban Quốc gia về quan hệ Mỹ-Trung nhân dịp Ủy ban có trụ sở ở New York tổ chức tiệc thường niên.
Trong bức thư chào mừng sự kiện này, Chủ tịch Tập Cận Bình cũng cho rằng việc hai nước quản lý những khác biệt để đảm bảo sự ổn định trong quan hệ song phương.
Có ý nghĩa quan trọng đối với thế giới.
Những thông điệp trên được đưa ra trước thềm chuyến thăm Washington của Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị, dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 10.
Giới quan sát nhận định hoạt động ngoại giao này có thể nhằm chuẩn bị cho cuộc gặp dự kiến giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Tập Cận Bình.
Nhân dịp nhà lãnh đạo Trung Quốc tham dự hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC tại thành phố San Francisco vào tháng 10, vào tháng 11.